Vì vậy cho nên ngay trong cái vụ này đã triển khai được gần 500 hecta cho cái nuôi công nghệ cao này. Cái năng suất nơi cao là khoảng 35 tấn một vụ, còn cái nơi trung bình là khoảng 20 tấn. Khu vực ven biển miền Trung có 14 tỉnh thành, trải dài trên 1.800 km bờ biển từ Thanh Hóa đến Bình Thuận. Qua khảo sát của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho thấy có khoảng 15.000 hecta có thể nuôi tôm trên cát. Hiện nay, tại các tỉnh miền Trung, mô hình nuôi tôm trên cát khá phát triển. Trong giai đoạn 2010-2016, tăng trưởng trung bình 5% một năm. Năng suất tôm trên cát ở các tỉnh miền Trung cao hơn năng suất bình quân chung của cả nước. Tuy nhiên, dù có nhiều lợi thế, nhưng nuôi tôm trên cát tại miền Trung cũng đang gặp phải không ít khó khăn do tại khu vực này khí hậu rất khắc nghiệt, hàng năm thường xảy ra thiên tai, bão lũ, hạn hán. Vì vậy, tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung phân tích và đưa ra các giải pháp để việc phát triển mô hình nuôi tôm trên cát phát huy hiệu quả. Nuôi tôm ở trên cát thì đòi hỏi quy trình nó rất khắt khe để chúng ta đảm bảo được thứ nhất là về môi trường, thứ hai không bị xung đột với các cái dạng kinh tế khác, và thứ ba nữa là đòi hỏi cái nuôi dưỡng cái nguồn nước thì đòi hỏi là rất là nghiêm ngặt. Chính vì thế nên.
Dịch vụ y tế công cộng NHS của Anh rơi vào hỗn loạn, làm ảnh hưởng đến nhà sản xuất xe hơi Pháp, Ngân hàng Trung ương Nga và nhà mạng viễn thông Tây Ban Nha.
Ít nhất 48 tổ chức của NHS bị ảnh hưởng.
Nhân viên đã phải chuyển sang làm việc bằng giấy bút khi máy tính của họ bị vô hiệu hóa và bệnh viện phải hủy các lịch hẹn.
WannaCry đã sử dụng một lỗ hổng lần đầu tiên được tiết lộ công khai là một phần trong tài liệu liên quan đến Cơ quan An ninh Quốc gia Mỹ NSA.
Để lây nhiễm các máy tính Windows và mã hóa nội dung, sau đó yêu cầu tiền chuộc mới cung cấp chìa khóa giải mã các tệp tin quan trọng.
Lỗ hổng này lần đầu tiên bị tiết lộ là một phần trong các công cụ của NSA bị rò rỉ.
Và nó được một nhóm hacker vô danh Shadow Broker công bố vào hồi tháng.
Tuy nhiên, theo Microsoft, NSA đã biết đến lỗ hổng này nhưng không hề đưa ra bất cứ cảnh báo nào cho những người dùng.
Chính vì thế, khi WannaCry xuất hiện thì nó đã trở thành một cuộc tấn công toàn cầu.
Ước tính khoảng hơn 200.000 máy tính trên khắp thế giới, tương ứng với khoảng 150 nước đã bị lây nhiễm mã độc WannaCry.
Theo ghi nhận mới nhất của Tập đoàn An ninh mạng BKAV thì đến cuối ngày 15 tháng 5, hàng trăm trường hợp ở Việt Nam đã bị mã độc tống tiền WannaCry tấn công.
Mới nhất là hai trường hợp ở Bến Tre và Cần Thơ.
Điều đáng nói là dù số lượng thiết bị bị tấn công ở Việt Nam ghi nhận được là chưa nhiều.
Song hơn 52% máy tính ở Việt Nam đang tồn tại lỗ hổng có thể bị tấn công bởi WannaCry.
Chúng tôi đã có những ghi nhận đầu tiên về sức ảnh hưởng của loại mã độc được cho là rất nguy hiểm này.
Đây là hình ảnh một chiếc máy tính đã bị mã độc WannaCry tấn công.
Khi mã độc này phát hiện ra lỗ hổng trong phần mềm Windows đang chạy, nó sẽ lập tức thâm nhập vào và làm tê liệt toàn bộ dữ liệu.
Sau đó trên màn hình máy tính sẽ hiện ra.
Một thông báo nói rằng máy tính của bạn đã bị tấn công và bạn sẽ phải trả 300 đô la được chuyển thành tài khoản Bitcoin để lấy lại dữ liệu.
Theo như các chuyên gia an ninh mạng đánh giá, WannaCry cũng tấn công hệ thống máy tính của người dùng bằng các lỗ hổng bảo mật như trước đây.
Tuy nhiên, WannaCry có thể xếp vào mức nguy hiểm cao nhất vì vừa lây lan nhanh vừa có tính phá hoại nặng nề.
Mã độc này có thể lây nhiễm thông qua các cái mạng ngang hàng.
Tức là khi lây nhiễm vào một máy tính thì mã độc sẽ tìm kiếm.
Các cái máy tính ở trong cùng mạng mà có chứa cái lỗ hổng của hệ điều hành Windows.
Nếu máy tính mà có cái lỗ hổng này thì mã độc có thể lây trực tiếp vào cái máy tính đấy mà không cần người sử dụng phải thao tác với email hay là nhấn vào cái đường link lạ.
Ở Việt Nam hiện nay thì theo ghi nhận của chúng tôi thì các con số máy tính bị nhiễm lên tới hàng trăm.
Mã độc WannaCry thì có một cái cách thức lây nhiễm bổ sung.
Đó là nó có thể lây nhiễm qua các cái.

Cụ thể thì mã độc WannaCry có thể tự dò quét khi một thiết bị trong mạng bị nhiễm.
Thì mã độc này có thể tự dò quét các cái thiết bị khác có cùng cái lỗ hổng đó để lây nhiễm.
Mà không cần người dùng phải click trực tiếp vào các cái file đính kèm email hay là các cái đường liên kết.
chính vì thế trong sản phẩm các máy tính có thể lây nhiễm qua các máy tính
Công việc của anh Đào Hồng Điệp và các nhân viên khác của công ty này là vào trang chủ của Microsoft.
Cập nhật bản vá lỗi Windows, tiếp đến là ngắt kết nối với mạng Internet của cơ quan.
Rồi sao lưu ngay những dữ liệu quan trọng ra ổ lưu trữ ngoài.
Với hàng trăm máy tính có kết nối mạng internet được sử dụng cùng lúc.
Nếu chỉ một máy tính bị nhiễm mã độc tống tiền, tốc độ lây lan sẽ rất nhanh.
Quan trọng hơn là các dữ liệu quan trọng trong máy tính có nguy cơ bị mất.
Mọi người cũng đánh giá rất là cao cái khả năng lây nhiễm của virus này. Và.
Bộ phận bảo mật của công ty cũng đã tiến hành sử dụng các toolkit để scan cũng như remove và.
Khoanh vùng các máy tính bị lây nhiễm và xử lý.
Sau đó thì thông báo cho mọi người cẩn thận hơn trong việc sử dụng email hay là các link chứa mã độc.
Hoặc là các trang web có nội dung không an toàn.
Sáng ngày hôm qua.
Tập đoàn an ninh mạng BKAV cũng đưa ra một công cụ miễn phí để kiểm tra xem máy tính có bị nhiễm WannaCry hay không.
Tính đến thời điểm hiện tại, Việt Nam chưa ghi nhận trường hợp tấn công nào gây sự cố nghiêm trọng.
Tuy vậy, các chuyên gia cũng đưa ra những khuyến cáo đối với người dùng để giải quyết những hậu quả nếu như gặp phải loại mã độc này.
Trong trường hợp mà không may mà bạn bị nhiễm mã độc và mã hóa toàn bộ dữ liệu.
Thì tốt nhất là không nên trả tiền cho hacker.
Bởi vì không có gì đảm bảo khi bạn trả tiền.
Thì bạn có thể nhận lại dữ liệu. Tốt nhất là bạn nên tìm lại các cái bản dữ liệu đã được sao lưu trước đó và tạm thời sử dụng.
Thay vì bạn trả tiền cho hacker.
Trong trường hợp mà máy tính đã bị lây nhiễm.
Thì tùy cái mức độ quan trọng của dữ liệu.
Chúng tôi khuyến nghị rằng người sử dụng nên liên hệ với các hãng bảo mật chuyên biệt.
Để được tư vấn hỗ trợ giải quyết.
Mã độc WannaCry như là một lời cảnh tỉnh đối với chính phủ của tất cả các quốc gia.
Vì chỉ cần một lỗ hỏng rất nhỏ trên phần mềm cũ.
Hacker có thể lợi dụng và làm đảo lộn cả thế giới.
Tuy nhiên, để phòng ngừa các nguy cơ lây nhiễm mã độc.
Vấn đề đặt ra là các cơ quan, tổ chức cần thường xuyên cập nhật.
Nâng cấp các hệ thống máy tính đang dùng.
Bên cạnh đó, mỗi người dùng cần tự biết cách bảo vệ bản thân.
Trước những nguy cơ tấn công mạng hiện nay.
Bằng cách mở các file văn bản nhận từ internet trong môi trường cách ly.
Và cài phần mềm diệt virus thường trực trên máy tính để bảo vệ tự động.
Tránh trường hợp mất bò mới lo làm chuồng.
Ngày 15 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An.
Đã thi hành lệnh bắt tạm giữ đối với đối tượng Hoàng Đức Bình.
Xóm 6, xã Hưng Trung, Hưng Nguyên, Nghệ An, sinh ngày mười tháng 2 năm 1990.
Đối tượng này bị bắt tạm giam về hành vi tuyên truyền kích động nhân dân biểu tình.
Gây mất an ninh trật tự và có hành vi chống phá nhà nước.
Qua quá trình điều tra theo dõi hành vi phạm tội của Hoàng Đức Bình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã có lệnh bắt Hoàng Đức Bình.
Về hành vi chống người thi hành công vụ, lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức công dân.
Theo đó, trong thời gian sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đối tượng Hoàng Đức Bình đã có những hành vi chống phá nhà nước.
Năm 2015, Hoàng Đức Bình giải tờ rơi ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và bị công an thành phố bắt tạm giữ 24 tiếng để điều tra về hành vi rải tờ rơi.
Lôi kéo người tham gia nghiệp đoàn độc lập, phạt hành chính 24 triệu đồng.
Về hành vi vi phạm quy định về tàng trữ, phát hành xuất bản phẩm.
Và sản phẩm in không phải là xuất bản phẩm, đối tượng không nộp phạt.
Và bỏ trốn về Nghệ An.
Từ năm 2016 đến nay, Hoàng Đức Bình kêu gọi móc nối với các đối tượng.
Phản động, chống đối trên địa bàn, thường xuyên đăng tải.
Chia sẻ trên Facebook cá nhân những thông tin tài liệu tuyên truyền.
Nói xấu chế độ, cổ vũ phong trào đa nguyên, đa đảng.
Sau sự cố môi trường biển miền Trung, Hoàng Đức Bình đã cấu kết.
Với nhiều đối tượng phản động, chống đối tích cực, lợi dụng.
Sự cố ô nhiễm môi trường tại các tỉnh miền Trung để kích động.
Linh mục cực đoan và quần chúng tổ chức các cuộc tuần hành.
Biểu tình phản đối Phóc mô xa ở Nghệ An và Hà Tĩnh.
Theo quy định của Bộ luật Hình sự, Hoàng Đức Bình bị khởi tố.
Về tội chống người thi hành công vụ, lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức công dân.
Ngày 13 tháng 5 vừa qua, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Nghệ An.
Đã có quyết định phê chuẩn lệnh bắt bị can để tạm giam.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an Nghệ An.
Đối với Hoàng Đức Bình, hiện các cơ quan chức năng đang bổ sung hồ sơ.
Và mở rộng điều tra vụ việc.
Tiếp tục chương trình thời sự với những tin tức quốc tế đáng chú ý.
Giới chức Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết Washington có bằng chứng.
Về việc chính quyền của Tổng thống Syri Bashar al-Assad.
Đã xây một lò thiêu tại một nhà tù quân sự lớn.
Ở vùng ngoại ô phía bắc thủ đô Damas.
Theo Bộ Ngoại giao Mỹ, các bức ảnh vệ tinh cho thấy một lò hỏa táng.
Đã được xây dựng tại nhà tù quân sự Sednaya gần thủ đô Damas.
Hình ảnh cho thấy tuyết tan chảy trên nóc công trình hình chữ L.
Mà Mỹ cho là lò hỏa táng.
Giới chức nước này tin rằng lò thiêu nói trên có thể được sử dụng.
để thiêu huyệt
Các thi thể tại nhà tù Sednaya.
Nơi Mỹ nghi ngờ chính quyền Tổng thống Assad.
Cho phép treo cổ các tù nhân trong suốt cuộc nội chiến kéo dài 6 năm qua.
Hiện chưa có phản ứng nào từ phía chính quyền Syri về cáo buộc này.
Tuy nhiên, theo một số nhóm nhân quyền.
Các bằng chứng được đưa ra là không thuyết phục.
Một số hình ảnh vệ tinh đã cũ và được biết đến từ nhiều năm trước.
Đặc phái viên Mỹ về giải trừ quân bị ông Robert Wood hôm nay cho biết.
Mỹ xem sức ảnh hưởng của Trung Quốc là chìa khóa.
Để giải quyết vấn đề hạt nhân Triều Tiên.
Trao đổi với các phóng viên, ông Wood khẳng định 90% thương mại của Triều Tiên.
Là với Trung Quốc và Mỹ mong muốn Bắc Kinh sẽ gia tăng mức độ tham gia.
Trong vấn đề phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Trước câu hỏi về các lựa chọn chính sách của chính quyền Mỹ.
Ông Wood cho hay Washington đang xem xét một số biện pháp với Triều Tiên.
Trong đó có giải pháp chính trị, kinh tế và an ninh.
Hôm 14 tháng 5, Triều Tiên phóng thử tên lửa Hwasong 12 từ tỉnh Bắc Pyongan.
Nó bay khoảng 700 cây số rồi rơi xuống biển Nhật Bản.
Bình Nhưỡng cho biết tên lửa mới này có tầm bắn vươn tới lãnh thổ Mỹ.
Và có khả năng mang đầu đạn hạt nhân hạng nặng.
Phó thư ký Hội đồng An ninh Liên bang Nga Mikhail Popov cho biết.
Từ nay đến năm 2025, quân đội Nga sẽ được trang bị nhiều loại vũ khí mới hiện đại.
Theo ông Popov, tỷ lệ đơn vị vũ khí hiện đại và thiết bị quân sự hạng nặng của lục quân Nga.
Đã đạt tới 42% tổng số trang thiết bị quân sự của lực lượng này.
Việc được trang bị thêm các loại vũ khí mới hiện đại.
Sẽ góp phần tăng cường khả năng chiến đấu của các đơn vị lục quân Nga.
bộ quốc phòng nga cho biết chương trình vũ khí quốc gia giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Bao gồm phát triển các loại vũ khí tiên tiến.
Trong đó có cả các loại vũ khí siêu thanh mới, các loại robot.
Đến đây chương trình.
Sự của truyền hình.

và chính là đội quân nga